Và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an vừa ra thông báo về việc ra các quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với 3 bị can trong vụ án đưa hối lộ, nhận hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao Hà Nội và các tỉnh, thành phố. Cụ thể như sau.
1. Ông Nguyễn Hồng Hà, sinh năm 1964, nguyên cán bộ Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Osaka, Nhật Bản, về tội nhận hối lộ, quy định tại Điều 354 Bộ Luật Hình sự.
Bà Nguyễn Lê Ngọc Anh, sinh năm 1988, nguyên cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Malaysia về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Ông Hoàng Anh Kiếm, sinh năm 1978, nghề nghiệp tự do, về tội đưa hối lộ, quy định tại Điều 364 Bộ Luật Hình sự.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở đối với bị can Nguyễn Lê Ngọc Anh, Nguyễn Hồng Hà và Hoàng Anh Kiếm.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vừa bắt giữ đối tượng là Nguyễn Quang Ninh, sinh năm 1999, ở xã Lê Ninh, thị xã Kinh Môn, có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là 107 viên ma túy loại MDMA, 7 gói ma túy dạng ketamin và nhiều dụng cụ phục vụ cho việc mua bán trái phép chất ma túy.
Vào trưa ngày 3 tháng 10, sau khi phát hiện bắt quả tang, Ninh có hành vi cất giấu 6.
Viên nén ma túy dạng kẹo và một túi ni lông bên trong chứa ma túy dạng ke.
Lực lượng chức năng tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở trọ của Ninh tại xã Quang Thành, thị xã Kinh Môn và thu giữ thêm 101 viên nén ma túy tổng hợp dạng kẹo.
Sáu túi ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy dạng ke cùng với 18 vỏ túi ni lông, một cân điện tử.
Bước đầu Ninh khai nhận số tăng vật thu giữ được là ma túy được mua ở thành phố Chí Linh về để bán kiếm lời.
Được biết đây là vụ mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn nhất được công an thị xã Kinh Môn bắt giữ từ đầu năm 2022 cho đến nay.
Của mình trong việc tiếp nhận hồ sơ, hỗ trợ, hướng dẫn người Việt Nam có nhu cầu đi Mỹ làm hộ chiếu. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, xu hướng trẻ hóa tội phạm đang là một vấn.
Nạn của gia đình và xã hội, ảnh hưởng trực tiếp đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Xác định được nguyên nhân của thực trạng này sẽ góp phần quan trọng trong việc tìm ra những giải pháp hữu hiệu để ngăn ngừa xu hướng trẻ hóa tội phạm trong thời gian tới.
Đồng thời giúp các em hoàn thiện suy nghĩ, nhân cách và trở thành người có ích cho xã hội.
Nguyễn Đức Thắng, sinh năm 2007. Mẹ mất khi em mới 13 tuổi.
Thiếu hụt sự quan tâm của mẹ, em đã theo các bạn xấu vi phạm pháp luật.
Lúc mà em mới mất thì em có buồn và nhớ mẹ.
Và lúc các bạn rủ đi chơi và em đã có đi theo.
Các bạn rủ đánh nhau giải quyết mâu thuẫn em có đi.
Thì em đã giải tỏa được câu buồn nhớ mẹ.
Bây giờ em làm rồi mà em thấy sai của mình và hối hận và đã muộn rồi.
Đã phải chịu hình phạt của pháp luật.
Bố mẹ em bỏ nhau tầm 3 năm nay rồi, cũng quen.
Em đi học em chán học.
Chán học thì em nghỉ học, em về em bảo với ông bà.
Ở ông bà các bạn rủ rê đi chơi, đi đánh nhau.
Khi em bị bắt em cảm thấy sợ luôn.
Em mà có cơ hội làm lại em.
chỉ ở nhà đi học thôi
xin lại đi học lại
Đi học kiểu xin lại đi học lại, đi chơi bình thường thôi, không đánh nhau nữa.
Tuấn Anh cũng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra khởi tố về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Ông bà của Tuấn Anh thương cháu có hoàn cảnh éo le.
Chỉ vì chưa sát sao quản lý nên đã để xảy ra sự việc đáng tiếc.
Mình mất lực rồi. Tuổi thì.
Về già rồi không giúp gì được các cháu.
Chỉ biết thương các cháu.
Nó cũng như một đứa trẻ khác mà tại sao nó có cha mẹ?
Nhưng mà cháu nhà mình thì không có.
Chỉ mong cho cháu là sớm có cái nhận thức đúng đắn.
Xứng đáng là người con cháu gia đình.
Theo thống kê của Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Trung bình mỗi năm có ít nhất 13 người chưa thành niên vi phạm pháp luật.
Đáng chú ý, trong số người chưa thành niên vi phạm pháp luật.
Có gần 24% không biết chữ hoặc chỉ học hết tiểu học.
Gần 48% đã thôi học.
Gần 21% người chưa thành niên bị khởi tố có hoàn cảnh gia đình không thuận lợi.
Do cái yếu tố về tâm sinh lý.
Tức là các.
Các cháu chưa hoàn thiện về mặt thể chất, về mặt tinh thần, về mặt suy nghĩ, đúng không ạ?
Thứ hai là do các cháu có thể là sống trong một cái môi trường nó không tốt.
Các cháu bị ảnh hưởng ở những cái vấn đề mang tính gọi là.
Là tác động ví dụ như trên không gian mạng chẳng hạn, trò chơi game hoặc là những cái.
Cái mang tính bạo lực thì cũng có thể gây tác động đến tâm sinh lý của cháu.
Lực lượng công an cũng là cái lực lượng là trấn áp.
Khi mà phát hiện các trường hợp đấy thì đều có cái việc xử lý rất nghiêm khắc.
Phối hợp với các trường cũng như là các ban ngành đoàn thể của các địa phương.
Là có công tác là tuyên truyền pháp luật.
Để từ đó là các cháu có nâng cao nhận thức về pháp luật, tránh các vi phạm tương tự tiếp theo.
Để thực hiện mục tiêu giảm tội phạm và các điều kiện nguy cơ phát sinh tội phạm.
Nhất là tội phạm trong lứa tuổi thanh thiếu niên.
Cần có sự chung tay của cả gia đình, nhà trường, xã hội.
Trong đó, gia đình và ý thức của chính người chưa thành niên là yếu tố quyết định.
Nhằm hạn chế tối đa những hành vi sai trái, vi phạm pháp luật của lứa tuổi này.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Trong lúc đánh cá trên biển, tàu cá TTH 96365 TS cùng với 9 ngư dân đã không may gặp nạn.
Lực lượng chức năng phối hợp với tàu cá ngư dân kịp thời đưa 9 ngư dân vào bờ an toàn.
Trước đó, tàu cá TTH 96365 TS do anh Dương Đe làm thuyền trưởng.
Đang hoạt động khai thác thủy sản trên biển thì gặp sự cố trôi giạt nhiều giờ và bị sóng đánh chìm.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng điều động phương tiện.
Cùng với cán bộ chiến sĩ ra cứu nạn.
Đến 22 h 40 phút ngày 3 tháng 10, toàn bộ 9 ngư dân trên tàu cá TTH 96365 TS đã được cứu nạn thành công.
Sau khi vào bờ, toàn bộ 9 ngư dân sức khỏe ổn định.
Kính thưa quý vị, liên quan đến việc hoán đổi tài sản tư nhân 57 Cao Thắng.
Lấy tài sản thuộc sở hữu nhà nước 185 Hai Bà Trưng, quận 3, tp Hcm.
Ngày 4 tháng 10, Tòa án Nhân dân cấp cao tại tp Hcm mở phiên phúc thẩm.
Để xem xét kháng cáo của 4 trên 10 bị cáo trong vụ án.
Trong đó thì bị cáo Dương Thị Bạch Diệp bị tòa sơ thẩm tuyên án chung thân.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kháng cáo kêu oan, bị cáo Nguyễn Thành Tài, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Không kháng cáo và xin miễn trách nhiệm hình sự.
Tại tòa, luật sư bào chữa cho bà Diệp đã yêu cầu triệu tập một số người liên quan.
Như điều tra viên, kiểm sát viên để làm rõ những vấn đề mà bên bị cáo xác định là bất thường trong vụ án.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử đã không chấp thuận yêu cầu này.
Về tình hình sức khỏe của bà Diệp, từ khi bị tạm giam tới nay, bà Diệp liên tục được trại giam đưa đi cấp cứu.
Phải điều trị trong suốt thời gian dài và có dấu hiệu hoảng loạn.
Bệnh viện 30 tháng 4 Bộ Công an đã có xác nhận về tình trạng bệnh tật.
Cũng như yêu cầu trưng cầu giám định tình trạng sức khỏe tâm thần của bà Diệp.
Do đó, luật sư đề nghị tòa án xem xét về việc này.
Khi được hội đồng xét xử hỏi có đủ sức khỏe để tham gia phiên tòa không?
Bà Diệp cũng cho rằng mình lo lắng rất nhiều về vụ án này nên sức khỏe bị suy sụp.
Và dù mong muốn tòa xem xét yêu cầu kháng cáo của mình.
Nhưng vì sức khỏe không cho phép nên đề nghị tòa hoãn phiên xử.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho biết, để xác nhận tính hợp pháp.
Đối với xác nhận của Bệnh viện 30 Tháng 4, tòa án sẽ triệu tập gấp những người liên quan.
Đến xác nhận này vào ngày mai khi phiên xử tiếp tục và triệu tập một số bác sĩ.
Có liên quan đến sức khỏe tinh thần của bà Diệp.
Từ lý do này, hội đồng xét xử yêu cầu cảnh sát tư pháp đưa bị cáo Dương Thị Bạch Diệp.
Và Nguyễn Thành Tài về trại giam.
Tòa sẽ tiếp tục phiên xét xử mà không có phần xét hỏi các bị cáo.
Tại phiên xử kháng cáo hôm nay, dự kiến phiên tòa sẽ xét xử đến hết ngày 6 tháng 10.
Ngày 4 tháng 10, Công an xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang xác minh làm rõ vụ nam thanh niên bị nhóm người hành hung, cầm vật giống súng.
Chỉ vào người xảy ra trên địa bàn.
Tối ngày 3 tháng 10, nam thanh niên đang ăn tối cùng người thân tại quán ăn.
Trên quốc lộ 22, xã Xuân Thới Sơn, huyện Hóc Môn thì bị hai thanh niên đến dùng gạch tấn công.
Một trong số hai người này dùng vật giống súng chỉ về phía nạn nhân.
Để đe dọa phải nhập viện điều trị.
Vụ việc cũng khiến thực khách trong quán hoảng loạn bỏ chạy.
Sự việc được thực khách tại quán quay lại.
Liên quan vụ việc trên, Công an xã Xuân Thới Sơn cho biết đã nắm thông tin.
Đang phối hợp với công an huyện Hóc Môn, tp hcm xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, trước nhu cầu đi xuất khẩu lao động để thay đổi cuộc sống ngày càng tăng cao.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng lòng tin của người dân để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã điều tra làm rõ vụ việc.
Trần Thị Bích Ngọc, 37 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đã mượn danh nghĩa công ty.
Trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ du lịch China Việt tại tp hcm, gọi tắt là công ty China Việt.
Để lừa đảo chiếm đoạt số tiền rất lớn của nhiều người có nhu cầu đi Mỹ.
Giúp sức tích cực cho Ngọc trong quá trình thực hiện hành vi này là Trần Quang Thái, 34 tuổi, em trai của Ngọc.
Qua đồng nghiệp giới thiệu, một người đàn ông 45.
Năm tuổi, quê tỉnh Sóc Trăng, lái xe dịch vụ tại thành phố Biên Hòa, đã nhờ Ngọc giúp đỡ đi xuất khẩu lao động bên Mỹ.
Ngọc đồng ý giúp đỡ với chi phí chọn gói 350 triệu đồng, kèm cam kết khi xuất cảnh sang Mỹ sẽ giúp xin việc làm.
Với mức lương từ 4 đến 5 nghìn đô la Mỹ một tháng.
Trước khi đến Mỹ phải đi du lịch nhiều nước nhằm tạo uy tín, xin thị thực nhập cảnh và phải đến Canada trước khi đến Mỹ.
Sau khi đưa tiền, người đàn ông này chỉ được Ngọc cho đi du lịch một số nước châu Á, không đến được Mỹ như cam kết.
và mất liên lạc. Ngọc hứa hẹn rồi làm hồ sơ.